Theo thống kê của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết, đợt mưa lũ vừa qua tại miền Trung đã làm 9 người chết và mất tích.
Theo đó đã có 5 người chết do bị lũ cuốn, Quảng Trị 2 người, Thừa Thiên Huế 1 người, Quảng Nam 1 người, Bình Định 1 người.
Số người mất tích do lũ cuốn trôi là 4 người, Quảng Nam 1 người, Quảng Ngãi 1 người, Bình Định 2 người.
Hiện chính quyền các địa phương và các lực lượng tại chỗ đang cùng người dân nỗ lực ứng phó mưa lũ, khắc phục hậu quả và tiếp tục thống kê cập nhật thiệt hại.